Với lợi thế là vùng đất nắng nóng quanh năm, những năm qua tỉnh Ninh Thuận đã đẩy mạnh đầu tư xây dựng nhiều công trình năng lượng sạch như là điện gió và điện mặt trời.
Tuy nhiên, công trình điện mặt trời tại xã Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải đã khánh thành hơn 5 năm nhưng hiện tại đang bị bỏ hoang, rất lãng phí.
Công trình hệ thống phát điện sử dụng năng lượng mặt trời có công suất 10 kW do công ty Hanvit Hàn Quốc tài trợ cho thôn Đá Hang, xã Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải.
Với tổng vốn đầu tư hơn 700 triệu đồng, trong đó vốn đối ứng của địa phương đầu tư xây dựng các công trình là hơn 150 triệu đồng.
Năm 2013, công trình hoàn thành để phục vụ miễn phí cho hơn 20 hộ đồng bào dân tộc thiểu số Rackline.
Tuy nhiên cho đến nay, công trình này dường như không hoạt động. Công trình phải nằm trơ thân cùng tuế nguyệt nhiều năm và không được bảo trì, bảo dưỡng.
Nên nhiều hạng mục của công trình đã xuống cấp, rỉ sét, những tấm pin mặt trời cũng đã bị hỏng.
Năng lượng mặt trời này xây từ năm.
Ba mà lãng phí cho dân, mà sai mà không dân không được hưởng lợi của nhà nước.
Giờ cũng làm xong bỏ đè, không bà con dân dân ở đây cũng xài được, cũng được.
Mà chỉ là xài điện quốc gia không à. Còn năng lượng mặt trời này thì xài không được.
Thiết nghĩ tỉnh Ninh Thuận cần sớm có biện pháp vận hành công trình này để đáp ứng mong mỏi có nguồn điện thắp sáng.
Sinh hoạt và sản xuất của đồng bào.
Dân tộc Rackline, thôn Đá Hang, tránh gây lãng phí không đáng có.